Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bộ Giao thông Vận tải có xin ý kiến.
Các bộ ngành địa phương về việc tăng phí tại một số dự án BOT trên cả nước.
Tuy nhiên, hiện có nhiều luồng ý kiến về vấn đề này, bởi lẽ câu chuyện thu phí bot đã và đang gây nóng dư luận.
Thời gian qua và chưa được giải quyết triệt để. Liệu đề xuất này của Bộ Giao thông Vận tải sẽ hỗ trợ tích cực?
Trong việc giải quyết câu chuyện bot hay sẽ làm vấn đề thêm rắc rối?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những trao đổi của chuyên gia với biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn, theo lý giải của Bộ Giao thông Vận tải, đề xuất tăng phí là để giúp các dự án BOT giao thông.
Không bị phá vỡ phương án tài chính, ngân sách nhà nước không phải cấp bù hàng ngàn tỷ đồng.
Và các khoản vay không bị biến thành nợ xấu.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản lấy ý kiến bộ ngành địa phương trước tình trạng sụt giảm doanh thu.
Của hàng chục dự án bot và đề xuất tăng phí ở 37 dự án bot trên cả nước.
Đây là những nội dung có trong hợp đồng BOT được ký giữa Bộ Giao thông Vận tải.
và nhà đầu tư tư nhân đều có điều khoản cho điều chỉnh thời gian thu phí hoàn vốn.
Khi doanh thu thực tế tăng hoặc giảm 2 năm liên tiếp từ 2 đến 5% so với tính toán trong hợp đồng.
Chiếu theo điều khoản đã ký kết của 59 hợp đồng bot theo Bộ Giao thông Vận tải.
Đến thời điểm này có 37 dự án tới hạn tăng phí 12 mười tám theo lộ trình.
Theo đó, có hai phương án tăng phí được đưa ra.
phương án một là tăng phí đối với bốn mươi chín dự án trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
phương án hai giữ nguyên mức tăng phí
Giữ nguyên mức phí như hiện tại, chỉ thực hiện tăng phí 49 dự án theo hợp đồng từ năm 2000.
Tuy nhiên, nếu theo phương án này khiến 9 dự án rơi vào nguy cơ phá vỡ phương án tài chính.
ngân sách nhà nước sẽ phải bù lỗ 3 tỷ đồng.
Về đề xuất này, hiện có nhiều chuyên gia giao thông bày tỏ nghi ngại.
Tại sao có chuyện Bộ Giao thông Vận tải ký hợp đồng kinh tế với nhà đầu tư?
Nhưng cứ vài năm lại xin tăng phí một lần.
Phải chăng các điều khoản trong hợp đồng có nhiều kẽ hở?
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư lách luật.
Các dự án BOT thời gian qua có rất nhiều bất cập do quản lý yếu kém.
Tình trạng bot đặt sai vị trí, thu phí không đúng, kéo dài thời gian thu phí.
Gây bức xúc vẫn chưa được giải quyết.
Do vậy đề xuất này như đổ thêm dầu vào lửa.
Thưa tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Ông có thể phân tích ngắn gọn về những tồn tại hiện nay của các dự án BOT giao thông.
Vâng, đúng là trong vòng 3 đến 5 năm gần đây.
Một trong những cái vấn đề nổi cộm nhất của cái xã hội đất nước.
Chính là vấn đề BOT.
Và trong đó chúng tôi cho rằng là có ba vấn đề lớn.
Liên quan tới sự tồn tại, tới cái bất cập của nó.
Một là hầu hết, nếu không nói là 99%.
Các dự án này đều chỉ định thầu.
Và điều này là không đúng với dự án đầu tư công.
Cái thứ hai nữa là các cái mức phí thu.
Có thể nói là một trong những cái điểm nhấn mạnh nhất.
Chính là sự bức xúc, sự không đồng tình, không đồng thuận xã hội.
Và sự khó hiểu của xã hội về những mức thu phí.
Và cái thứ ba nữa là cái tình trạng mà tăng phí.
Và tăng không.
Rất không có cơ sở.
Vâng, như ông có chia sẻ về vấn đề tăng phí.
Vậy thì ông có đánh giá như thế nào?
Về cái đề xuất tăng phí của Bộ Giao thông Vận tải.
Nó hoàn toàn ngược lại với yêu cầu tăng giá.
Cách đây không lâu lắm.
Kiểm toán nhà nước đã thực hiện kiểm toán gần 100 cái dự án BOT.
Và đã đề xuất là cắt giảm tới trên 200 năm thu phí.
Điều đó có nghĩa rằng là các cái mức thu đang rất là cao.
Doanh thu đang rất là tốt.
Không có cái chuyện mà lỗ mà để mà phải tăng thuế.
Đặc biệt là vấn đề lắp các cái hệ thống mà tính tự động đó.
Để mà xác định doanh thu là chưa rõ ràng, chưa đầy đủ.
Thậm chí số liệu chưa có một cách nó đúng đắn.
Thì đã kêu là lỗ.
Việt Nam đang là một trong những nước.
Mà có cái tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh nhất khu vực.
Nghĩa là chúng ta đang có một sự phát triển rất tốt.
Không có cớ gì mà 49 dự án BOT trên cả nước.
Lại kêu lỗ đồng loạt.
Bởi vì điều này đồng nghĩa với việc.
Mà toàn bộ hệ thống giao thông vận tải đường bộ là.
Đang bị trì trệ.
Nó ngược với kết quả thống kê của mấy năm nay.
Là kinh tế tăng trưởng tốt nhất trong 10 năm qua.
Nó rất là nghịch lý.
Về bản chất thì các dự án BOT giao thông thì.
Có sự tham gia của các doanh nghiệp tư nhân.
Trong việc xây dựng các tuyến đường có thu phí.
Vậy thì tại sao Bộ Giao thông Vận tải?
Lại có những cái động thái mà liên quan đến.
Vấn đề lỗ lãi của các nhà đầu tư.
Cũng như là thậm chí là còn lo ngại.
Sẽ phải cấp bù 3.000 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách nhà nước thưa ông?
Đây là một cái động thái thể hiện một sự bao sân.
Nhiều khi nó vượt quá cái chức trách.
Việc thu phí, quyết định thu phí này.
Nó theo cái thông tư của Bộ Tài chính.
Nó ứng với từng dự án một.
Không có chuyện đồng loạt cả mấy chục dự án.
Nó tương xứng với cái chủ quản lý nào.
Thì nó mới là phù hợp với cái việc mà đề nghị tăng.
Quan trọng nhất là chưa có căn cứ.
Để mà xác định cái sự cần thiết.
Và cái cơ sở thực tiễn.
Để mà đề xuất mức tăng.
Cũng như là đánh giá cái việc tăng đó là đúng hay chưa.
Vậy thì theo ông.
Thời điểm hiện nay thì đã thích hợp.
Để tăng phí hay chưa?
Tôi cho rằng cho đến nay.
Chưa phải là thời điểm phù hợp.
Kinh tế vẫn đang tăng trưởng tốt.
Và các mật độ giao thông đường bộ vẫn đang rất là tốt.
Các cái hoạt động về thanh tra kiểm tra.
Đặc biệt là gọi là kết nối để mà thu phí không dừng đó.
Là chưa đầy đủ, chưa rõ ràng.
Vì thế các cái điểm thu không thể nào có căn cứ.
Nói rằng là anh đang bị lỗ.
Khi mà anh chỉ báo cáo miệng.
Trong khi cái báo cáo bằng máy.
Thì anh không chịu làm.
Và còn gần như là anh bỏ qua cái đó.
Và cuối cùng là năm nay là cái năm.
Mà nó đang tích hợp rất nhiều các cái thông.
Các cái áp lực về lạm phát.
Chúng ta đã thấy rồi.
Từ tăng giá điện, giá xăng, giá.
Giá viện phí, một loạt các cái phí khác.
Nếu bây giờ chúng ta lại tiếp tục đẩy.
Cái giá dịch vụ công này lên nữa.
Đặc biệt giá vận tải.
Thì kết hợp với giá xăng dầu.
Nó sẽ tạo ra một cái làn sóng.
Tăng giá kiểu domino.
Và rất là nguy hiểm.
Cho cái mục tiêu kiểm soát lạm phát dưới 4%.
Và đặc biệt quan trọng nữa.
Đó là xã hội đang cực kỳ lấn cấn.
Cực kỳ bức xúc về vấn đề minh bạch.
Trong vấn đề giá phí.
Và đặc biệt là cái mức độ lỗ lãi.
Của các cái dự án BOT giao thông.
Do đó là không có căn cứ nào để khẳng định.
Cái chuyện mà cần phải tăng phí.
Trừ cái kêu lỗ của chủ 49 dự án.
Tôi cho rằng là cần phải thực hiện nghiêm lệnh.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là phải hết sức thận trọng đánh giá tình hình.
Thận trọng trong vấn đề về kiểm tra.
Các cái căn cứ cũng như đề xuất giải pháp tổng hợp.
Trước khi đi đến quyết định tăng giá.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua Kiểm toán Nhà nước.
Đã tiến hành kiểm toán 61 dự án.
Và buộc giảm thu phí.
Tới 222 năm.
Các dự án này. Vậy mà Bộ Giao thông Vận tải.
Vẫn nói thay cho các chủ đầu tư.
Về việc tăng phí.
Có lẽ việc mà Bộ Giao thông Vận tải.
Nên làm đó là chấn chỉnh lại.
Các tồn tại của các BOT giao thông.
Nếu cơ quan kiểm toán khẳng định.
Việc thu phí không thực sự bảo đảm được.
Phương án tài chính, nếu việc lắp thu phí.
Không dừng thể hiện rõ điều đó.
Bộ Giao thông Vận tải mới nên đặt vấn đề.
Xem xét tăng mức thu BOT giao thông.
Còn nếu không minh bạch được.
Thì không tăng phí.